Thưa quý vị, Công an thành phố Quảng Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đang tạm giữ một nam thanh niên để điều tra về hành vi dùng búa đập tủ tiệm vàng.
Khi đối tượng này đã xông vào cửa hàng vàng rồi dùng búa đập các tủ chứa vàng.
Và sau đó bỏ chạy khi bị mọi người trong cửa hàng chống trả.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một nam thanh niên đeo khẩu trang không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy tới tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân, Phan Chu Trinh.
Phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ. Lúc này nam thanh niên cầm sẵn một chiếc búa và một chiếc túi xách.
Xông vào dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Thế vậy nhiều người đang mua vàng hoảng hốt bỏ chạy ra ngoài.
Một số người trong tiệm dùng ghế và các vật dụng chống trả ném về phía nam thanh niên.
Sau đó nam thanh niên đã bỏ lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe máy bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng tổ chức lực lượng truy bắt.
Và đã bắt được đối tượng trên ngay trong tối ngày 28 tháng 8.